Mọi người dường như bắt đầu quan tâm hơn đến thiên nhiên và môi trường.
Rất nhiều người tỏ ra hứng thú với những gì chúng tôi đang làm và thậm chí gia nhập nhóm của chúng tôi.
Có lúc chúng tôi đã chào đón hàng trăm thành viên mới cùng gia nhập.
Chúng tôi rất tự hào khi công việc của mình cùng những thông điệp về môi trường được biết đến nhiều hơn.
Số liệu từ Cục Vườn Quốc gia Hàn Quốc cho thấy lượng du khách đến với ba công viên quốc gia lớn.
Đã tăng hơn 20% trong tháng 10 so với cùng kỳ năm 2017.
Du khách đến với 22 công viên quốc gia đã tạo ra hơn 800 tấn rác thải trong 9 tháng đầu năm nay.
Có những người có thể nghĩ làm những việc này là hơi quá.
Có người cho rằng chúng tôi làm những việc vô ích.
Nhưng tất cả chỗ rác thải này là do con người thải ra.
Nếu họ có thể hiểu rằng nhặt rác tại những nơi mình đi qua là việc cần phải làm.
Thì họ sẽ hiểu được ý nghĩa những gì chúng tôi đang làm.
Chúng tôi không thể dọn sạch tất cả những ngọn núi.
Mục tiêu của chúng tôi cần hướng tới đó là duy trì được hoạt động.
Khiến mọi người biết đến, hiểu được ý nghĩa của hoạt động và cùng tham gia với nhóm của chúng tôi.